Trong ngày 17 tháng 6, Sở Văn hóa Thông tin Hải Dương phối hợp với Hội Nhà báo Hải Dương tổ chức gặp mặt kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam và trao giải báo chí Hội Nhà báo tỉnh năm 2018.
Tại buổi gặp mặt, các thế hệ nhà báo đã cùng nhau ôn lại truyền thống vẻ vang trong chặng đường 94 năm qua của báo chí cách mạng Việt Nam nói chung và báo chí cách mạng Hải Dương nói riêng.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao tặng 4 kỷ niệm chương vì sự nghiệp báo chí của Hội Nhà báo Việt Nam, giấy khen cho 3 tập thể và 9 cá nhân có thành tích xuất sắc về nghiệp vụ công tác hội, 20 tác phẩm đoạt giải báo chí Hội Nhà báo tỉnh năm 2018.